Kể từ hôm nay ngày 1 tháng 12, giá giữ xe máy tại sân bay Tân Sơn Nhất không chỉ tăng lên mà thời gian gửi cũng được rút ngắn so với trước đây.
Đơn vị đầu tư nhà giữ xe tại sân bay Tân Sơn Nhất là trường hợp đầu tiên được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt mức giá riêng.
Cụ thể, giá giữ xe máy trong 4 giờ đầu là 6.000 đồng một xe một lượt, 4 giờ tiếp theo 1.000 đồng một xe một lượt.
Với ô tô 4 đến 8 chỗ, trong 90 phút đầu là 20.000 đồng một xe một lượt, mỗi giờ tiếp theo tính thêm 5.000 đồng.
Ô tô từ 9 đến 25 chỗ là 40 đồng một xe 90 phút đầu, sau đó mỗi giờ tính thêm 15 đồng.
Mức giá này tăng hơn mức giá hiện hành và thời gian tính như cũ.
Trước đó, đại diện công ty cổ phần đầu tư TCP cho biết sẽ tăng giá giữ xe theo lộ trình và thông báo người gửi xe việc tăng giá.
Mức giá này thấp hơn mức giá Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép tăng.
Theo quyết định.
Về ban hành giá giữ xe của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Các đơn vị đầu tư giữ xe bằng nguồn vốn ngoài ngân sách có thể lập phương án về giá.
Trình Sở Tài chính thẩm định trước khi được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt từng dự án cụ thể.
Mức giá này có thể cao hơn mức giá quy định chung.
Trường hợp thu cao hơn mức giá chung là sai và vẫn bị xử lý theo quy định.